Trong quá trình xét hỏi, sức khỏe của bà Hiền, mẹ nữ sinh giao gà bị sát hại Tết năm 2019 ở Điện Biên liên tục diễn biến xấu, bị ngất xỉu trong phòng xử, phải đưa ra kiểm tra y tế, nên hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên xét xử phúc thẩm.
Sáng ngày 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở lại phiên tòa phúc thẩm xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thị Hiền, 49 tuổi, mẹ nữ sinh giao gà ở Điện Biên, về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại phần xét hỏi, bị cáo Trần Thị Hiền tiếp tục kêu oan, đề nghị hoãn phiên tòa do vắng mặt tất cả các luật sư bảo chữa cho mình và lý do sức khỏe không đảm bảo.
Các luật sư của bà Hiền trước đó đều có đơn xin vắng mặt và đề nghị hoãn phiên tòa. Sau khi hội ý nhanh, hội đồng xét xử không đồng ý với các lý do đề nghị hoãn phiên tòa và vẫn tiến hành xét hỏi.
Luật sư được chỉ định bào chữa cũng không tham gia phiên tòa do bà Hiền không đồng ý tham gia bào chữa.
Trong quá trình xét hỏi, bà Hiền liên tục có diễn biến xấu về sức khỏe, bị ngất xỉu phải đưa ra kiểm tra y tế.
Con gái của bị cáo là Cao Thảo Loan quá bức xúc vì các đề nghị hoãn phiên tòa của mẹ mình không được đồng ý, phản ứng gay gắt nên cán bộ hỗ trợ tư pháp phải dẫn giải ra ngoài không cho tiếp tục dự tòa.
Do các điều kiện không đảm bảo, chủ tọa đã phải thông báo hoãn phiên xử và chưa ấn định thời gian mở lại.
Hồi tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án trên.
Tuy nhiên, sau khi xem xét, hội đồng xét xử nhận thấy có nhiều vấn đề cần làm rõ như lời khai mâu thuẫn của các bị cáo, kết quả giám định, thực nghiệm hiện trường, tài liệu về số tiền mua bán ma túy.
Từ đó, tòa phúc thẩm tuyên hủy một phần bản án sơ thẩm, điều tra lại phần liên quan bà Trần Thị Hiền trong vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Trong vụ án này, bị cáo Vì Thị Thu cũng kháng cáo kêu oan mức án trung thân.
Tuy nhiên, tòa phúc thẩm cho rằng không có căn cứ để chấp nhận, bác kháng cáo, giữ nguyên mức án sơ thẩm đối với bà Thu.
Hồi tháng 11 năm 2019, bị cáo Hiền bị tòa sơ thẩm tuyên phạt 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bà Hiền có đơn kháng cáo kêu oan.
Trong đơn kháng cáo, bà cho rằng không phạm tội như bản án sơ thẩm quy kết do không quen và không tham gia.
Mua bán ma túy với các bị cáo khác.
Hồ sơ vụ án cho thấy, giữa tháng 5 năm 2017, Bùi Văn Công đi xe máy đến nhà bà Hiền hỏi mua gà.
Tại đây, bị cáo Hiền hỏi Công có heroin bán không, nếu có thì mua 4 bánh.
Hai bên đã thống nhất giá mua là 160 triệu đồng một bánh.
Sau cuộc thương lượng, Công đến nhà Thu và đặt mua heroin với giá 150 triệu đồng một bánh.
Ít ngày sau, Hiền đến hỏi Công có heroin chưa và được bị cáo này trả lời chỉ có hai bánh thôi.
Hiến nhất trí và bảo khi nào có thì gọi điện thoại, hẹn đến khu vực Nghĩa Trang xã Thanh Hưng để giao hàng.
Tại khu vực nghĩa trang, Công đã gọi điện thoại cho Hiền.
Hiền nhận hàng bỏ vào chiếc làn treo trên xe máy, rồi đưa túi màu xanh chứa 290 triệu đồng cho Công, xin nợ 30 triệu đồng.
Toàn bộ việc mua bán hai bánh heroin giữa Công và Hiền có sự chứng kiến của Lương Văn Hùng.
Mua bán ma túy xong, Hiền quay xe hướng về Ủy ban nhân dân xã Thanh Hưng.
Công và Hùng đã mang 290 triệu đồng trả cho Vì Thị Thu, xin nợ lại 10 triệu đồng.
Cơ quan tố tụng xác định bà Hiền là người đặt vấn đề và trực tiếp giao dịch hai bánh heroin với Công.
Thu là người tìm mua hai bánh heroin về bán cho Công, Vì Văn Toán, chồng của Thu, giúp sức tích cực.
Quá trình xét xử sơ thẩm, bà Hiền liên tục kêu oan, cho rằng các bị cáo khác đổ tội.
Nếu tôi mua bán ma túy thì có chết cũng không hối hận, vì đó là cái chết trắng.
Bọn chúng do nghiện ma túy nên bắt cóc, hiếp dâm, giết con tôi.
Bị cáo Hiền nói.
Bị cáo cho rằng Công và Hùng âm mưu sát hại con gái rồi đổ tội cho mình.
Nên lời khai của họ không đầy đủ, không thống nhất về số tiền.
Theo án sơ thẩm, năm 2017, Vì Thị Thu mua hai bánh heroin giá 90 triệu đồng một bánh.
Về bán cho Bùi Văn Công với giá 150 triệu đồng một bánh.
Công và Lường Văn Hùng bán số ma túy này cho Trần Thị Hiền với giá 160 triệu đồng một bánh.
Nhưng bị nợ 30 triệu đồng.
Ngoài ra, các đối tượng còn tổ chức sử dụng ma túy.
Ở nhà Vì Văn Toán.
Liên quan vụ án của chị Cao Mỹ Duyên, con gái bị cáo Trần Thị Hiền.
Cơ quan tố tụng xác định do bị cáo Hiền không trả tiền.
Nên nhóm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công đã lên kế hoạch bắt nữ sinh để ép trả tiền.
Chiều ngày 4 tháng 2 năm 2019, vào 30 Tết Nguyên đán.
Công đưa Vương Văn Hùng đến chợ nhận diện nạn nhân và mua gà để lừa chị Duyên trở tới một căn nhà vắng.
Đến nơi, nữ sinh bị đánh bất tỉnh rồi được trở về nhà công.
Sau đó từ ngày 4 tháng 2 đến ngày 7 tháng 2 năm 2000.
Nhóm Công đã khống chế, hãm hiếp nhiều lần rồi sát hại nạn nhân.
Vợ Công là Bùi Thị Kim Thu đã biết việc này nhưng không tố cáo.
Tại phiên tòa phúc thẩm tháng 5 năm 2022, mẹ nữ sinh giao gà ở Điện Biên, bị cáo Trần Thị Hiền.
Và bị cáo Vì Thị Thu giữ nguyên kháng cáo kêu oan như nêu trên.
Bào chữa cho mẹ nữ sinh giao gà, luật sư Giang Hồng Thanh từng đề nghị hội đồng xét xử.
Cấp phúc thẩm hủy bản án sơ thẩm để điều tra lại.
Nhằm làm rõ thêm căn cứ chứng minh bà Trần Thị Hiền mua ma túy của Bùi Văn Công.
Theo luật sư, vụ án này có thể coi là kỳ án bởi bà Hiền bị buộc tội.
Vì được xem là liên quan đến việc con gái Cao Mỹ Duyên bị bắt cóc, hãm hiếp, giết hại.
Những tài liệu buộc tội được cung cấp bởi hai kẻ giết, hiếp con gái bà Hiền.
Và hầu hết các tài liệu đó không đáp ứng thuộc tính hợp pháp, thuộc tính khách quan của chứng cứ.
Chính vì không khách quan nên lời khai của các đối tượng này có nhiều điểm phi lý và mâu thuẫn.
Vào cuối tháng 12 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên áp dụng 6 án tử hình.
Đối với 6 trên 9 bị cáo trong vụ án nữ sinh giao gà bị giết hại và cưỡng hiếp.
Theo đó, vụ án nữ sinh giao gà thời điểm xảy ra án mạng không chỉ gây chấn động dư luận cả nước.
Mà cả với truyền thông nước ngoài, vì tính chất man dợ và những tình tiết bẻ lái đặc biệt chưa từng có.
Sau khi xảy ra vụ án chấn động dư luận, vụ án nữ sinh giao gà ở Điện Biên.
Báo chí đã có buổi gặp gỡ luật sư Lê Hồng Hiển, giám đốc công ty luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự.
Là người trực tiếp tham gia bảo vệ quyền lợi cho bị hại Cao Mỹ Duyên.
Và nghe ông chia sẻ về những nỗi ám ảnh khi đối diện với hàng loạt tội ác, tột cùng man dợ.
Nhớ lại thời điểm nhận bảo vệ quyền lợi cho bị hại, luật sư Hiền cho biết.
Khoảng tháng 5 năm 2019, sau khi vụ án nữ sinh giao gà xảy ra.
Ông nhận được lời giới thiệu từ một người bạn làm ở chùa Linh Quang Điện Biên.
Về việc gia đình nữ sinh Duyên đang cần tìm một luật sư để bảo vệ quyền lợi cho con gái.
Trước đó, chùa Linh Quang cũng chính là nơi tổ chức cầu siêu cho nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Ông Hiển sau đó đã quyết định nhận lời và tham gia bảo vệ quyền lợi miễn phí cho gia đình nạn nhân.
Theo ông Hiển, vào thời điểm đó, đây là một vụ án chấn động dư luận cả nước.
Lớn nhất từ trước đến giờ về cả hành vi phạm tội một cách dã man của các đối tượng.
Và sự đáng thương đau khổ tột cùng mà em Duyên cũng như gia đình phải chịu đựng.
Vụ án được đánh giá là đặc biệt bởi có tới 9 bị can bị cáo.
Trong đó có 6 bị can phải nhận mức án cao nhất là tử hình với hàng loạt các tội danh.
Như giết người, hiếp dâm, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ban đầu một số đối tượng trong vụ án này còn bị cơ quan công an khởi tố về tội cướp tài sản.
Tuy nhiên, trong quá trình xét xử, tòa án đã đình chỉ tội danh đó.
Như vậy có thể thấy rằng đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Với hàng loạt các đối tượng phạm vào các tội đặc biệt nghiêm trọng.
Một điều nữa làm cho vụ án này trở nên đặc biệt, đó là sau vụ nữ sinh Duyên bị giết hại.
Cơ quan điều tra lại khởi tố chính mẹ đẻ của Duyên, bà Trần Thị Hiền.
Trong một vụ án khác, xuất phát từ việc buôn ma túy, nợ nần giữa mẹ Duyên.
Với những kẻ thủ ác, vào năm 2009 và năm.
2017. Hai món nợ của bà Hiền là nguyên nhân gây nên vụ án của con gái.
Luật sư Hiển sau đó cũng nhận lời tham gia bảo chữa cho bà Trần Thị Hiền.
Trong vụ án của nạn nhân Duyên, có hai nội dung quan trọng mà luật sư tham gia bảo vệ quyền lợi cho bị hại.
Đó là việc đề nghị xử lý nghiêm đúng quy định pháp luật và ở mức hình phạt cao nhất đối với các đối tượng thủ ác.
Để làm dịu bớt nỗi đau của gia đình em Duyên và những đối tượng gây án phải đền tội.
Khi vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên phải chịu áp lực rất lớn từ dư luận xã hội.
Đặc biệt khi cơ quan điều tra khai quật lần hai tử thi của nữ sinh giao gà để làm rõ một số vấn đề.
Vào thời điểm đó đã có rất nhiều kênh thông tin, rồi cả dư luận cũng dậy sóng về việc cơ quan điều tra tại sao lại khai quật tử thi em Duyên đến hai lần.
Tại sao cơ quan điều tra không khám nghiệm tử thi kỹ lưỡng trước khi em Duyên được đưa đi chôn cất?
Tuy nhiên, theo ông Hiển, đây là việc làm bình thường của cơ quan điều tra, bởi trong quá trình điều tra.
Lực lượng chức năng xét thấy có những tình tiết chứng cứ cần phải làm rõ, mà những việc đó liên quan đến việc phải khai quật tử thi.
Thì cơ quan điều tra sẽ tiến hành khai quật bình thường.
Luật sư Hiển chia sẻ, trong suốt sự nghiệp làm nghề của mình, chắc ít có vụ án nào mà lại khiến ông cảm thấy ám ảnh như vụ nữ sinh giao gà ở Điện Biên.
Ông Hiển bày tỏ, điều này chắc cũng không chỉ riêng với mình tôi, mà bất cứ ai theo dõi vụ án cũng đều cảm thấy ám ảnh và thương xót cho em Duyên.
Đặc biệt, tôi còn là người trực tiếp xem hồ sơ và đọc hồ sơ vụ án.
Khi xem xong, tôi thực sự cảm thấy ám ảnh vì những hành động man rợ mà những đối tượng thủ ác đã gây ra cho nạn nhân.
Cảm nhận được nỗi đau dai dẳng không thể xóa với gia đình em. Đó thực sự là một cú sốc cực lớn với người thân trong gia đình.
Trao đổi về vụ án đặc biệt nghiêm trọng này, Thiếu tướng Sùng A Hồng, nguyên giám đốc Công an tỉnh Điện Biên chia sẻ.
Vụ án nữ sinh Cao Mỹ Duyên là một vụ trọng án không thể quên trong sự nghiệp công tác của ông.
Vụ án không chỉ gây chấn động dư luận cả nước mà cả với truyền thông nước ngoài vì tính chất man dợ và những tình tiết bẻ lái đặc biệt chưa từng có.
Ngay khi tiếp nhận thông tin vụ việc, công an đã tung lực lượng đi tìm nạn nhân khắp nơi.
Ban đầu cơ quan điều tra chỉ nghĩ nạn nhân bị mất tích đơn thuần, dựa vào thông tin mà bà Trần Thị Hiền, mẹ của nạn nhân cung cấp.
Thời điểm đó, lực lượng chức năng đã huy động hàng nghìn người gồm Công an tỉnh Điện Biên, Bộ Công an, Bộ đội Biên phòng, các lực lượng chức năng địa phương.
Và đề nghị cả công an nước bạn Lào, Campuchia đi tìm nạn nhân.
Các lực lượng biên phòng phối hợp cùng công an các tỉnh lân cận tích cực tìm kiếm.
Qua phân tích nhiều yếu tố, bước đầu nhận định khả năng Cao Mỹ Duyên đã bị bán ra nước ngoài là rất ít.
Tướng Hồng nhớ lại, nếu để nói số liệu cụ thể có bao nhiêu cán bộ chiến sĩ tham gia tìm kiếm thì không thể có con số chính xác.
Tôi ước tính lên tới hàng ngàn người tham gia hỗ trợ tìm kiếm nạn nhân.
Không chỉ có lực lượng an ninh quân đội mà đông đảo người dân sinh sống tại các thôn bản cũng tích cực hỗ trợ tìm kiếm em Duyên.
Theo tướng Hồng, có một tình tiết đặc biệt đã giúp mở ra hướng điều tra mới cho vụ án.
Đó là khi cơ quan điều tra tổ chức khám nghiệm tử thi nạn nhân, bà Hiền có khóc và buột miệng nói rằng con chết trong vinh dự.
Chính câu nói trên đã khiến cho Thiếu tướng Sùng A Hồng nảy sinh nghi ngờ mối liên quan của người mẹ và giao cho các trinh sát xác minh về mẹ của nạn nhân.
Nói về hai lần khai quật tử thi của nạn nhân.
Thiếu tướng Sùng A Hồng cho biết, ông là người trực tiếp chỉ đạo triển khai thực hiện việc khai quật tử thi nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Trong quá trình khai quật tử thi, lực lượng pháp y thực hiện đúng về mặt pháp lý, đồng thời luôn đảm bảo tôn trọng yếu tố tâm linh, tín ngưỡng, tình cảm của gia đình nạn nhân.
Tướng Hồng chia sẻ, tuy là để phục vụ mục đích điều tra, nhưng chúng tôi không vì khoa học mà xem thường yếu tố tâm linh và đạo đức con người.
Điều này thể hiện sự tôn trọng của chúng tôi dành cho người đã khuất và chúng tôi cũng luôn cảm nhận được sự ủng hộ từ phía người đã khuất.
Như vụ án này, dù trải qua 10 ngày chôn cất trong điều kiện môi trường ngập nước, mưa lạnh liên miên như vậy, nhưng cả quá trình khai quật và khám nghiệm tử thi đều diễn ra hết sức thuận lợi.
Thiếu tướng Sùng A Hồng kết luận, cái chết oan ức và tức tưởi của nạn nhân Cao Mỹ Duyên cuối cùng cũng đã được làm sáng tỏ. Những kẻ có tội cuối cùng cũng phải đền tội một cách thích đáng.